Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Vào sáng ngày hôm nay 28 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì họp trực tuyến với các địa phương đánh giá tình hình khắc phục thiệt hại và rút kinh nghiệm.
Công tác ứng phó với cơn bão số 4 có tên gọi là bão Noru. Báo cáo tại cuộc họp cho biết, mặc dù bão số 4 là cơn bão mạnh, đi nhanh, thời gian đổ bộ vào đất liền vào ban đêm.
Song cả hệ thống chính trị, các lực lượng và người dân vào cuộc đồng bộ.
Chính vì vậy đã giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương khen ngợi các tỉnh, thành phố.
Các cơ quan khí tượng thủy văn, công an, quân đội, báo chí.
Chủ động vào cuộc tích cực, quyết liệt phòng chống bão số 4.
Nhờ đó giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Thủ tướng cũng chia sẻ trước những mất mát khó khăn của những gia đình có người bị thương.
Thiệt hại về tài sản do bão.
Các ngành, các địa phương cần khẩn trương đánh giá thiệt hại.
Triển khai ngay các cái giải pháp khắc phục hậu quả mưa lũ đã gây ra.
Do cái bão này gây ra nữa.
Nhanh chóng khẩn trương ổn định đời sống, tinh thần vật chất của nhân dân.
Kịp thời tổ chức động viên, thăm hỏi, hỗ trợ những gia đình bị thiệt hại do mưa bão.
Rồi tạo điều kiện để các cháu học sinh sớm được trở lại trường ngay trong ngày mai.
Tuyệt đối không được để dân đói, dân rét, dân không có chỗ ở.
Không để bị dịch bệnh bùng phát do ô nhiễm môi trường sau cơn bão và sau mưa lũ vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Yêu cầu các bộ ngành xem xét hỗ trợ các địa phương ổn định đời sống sản xuất cho người dân.
Khắc phục các điểm sạt lở, đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn.
Khắc phục ngay các sự cố về điện, cấp thoát nước, môi trường, cây xanh.
Đặc biệt tiếp tục theo dõi sát tình hình thời tiết.
Cảnh báo sớm tình hình mưa lũ, tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai các cấp.
Thực hiện nghiêm phòng chống lụt bão theo phương châm 4 tại chỗ.
Ngày hôm nay do ảnh hưởng của cơn bão số 4, tỉnh Kon Tum xuất hiện mưa lớn.
Đã khiến cho nhiều điểm bị sạt lở, một số nhà dân bị tốc mái và giao thông bị ách tắc.
Chính quyền các cấp hiện đang khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Tổ chức cắm biển cảnh báo tại những điểm sạt lở và nguy cơ cao.
Để người dân phòng tránh, hạn chế tối đa thiệt hại cho người dân.
Và sau một ngày nỗ lực khắc phục các điểm sạt lở.
Đến thời điểm này, hầu hết các tuyến giao thông.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum đã thông xe trở lại.
Mặc dù không gây thiệt hại quá nghiêm trọng như dự báo ban đầu.
Song ảnh hưởng của bão số 4 đã khiến cho nhiều tuyến đường trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Bị ách tắc do nước lũ tràn qua và tình trạng sạt lở ta luy dương.
Đối với các điểm sạt lở ta luy dương trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Sáu điểm sạt lở tổng khối lượng khoảng 19 mét khối đất đá trên quốc lộ 40B.
Đoạn qua huyện Tumorong.
Các điểm sạt lở cây đổ trên tuyến quốc lộ 24 đoạn qua huyện Con Plong.
Lực lượng chức năng huy động ngay phương tiện máy móc và nhân lực.
Triển khai hốt dọn nỗ lực thông xe.
Đến khoảng 16 giờ chiều ngày hôm nay 28 tháng 9.
Hầu hết các tuyến giao thông trên địa bàn tỉnh Con Tum đã thông xe trở lại.
Đối với tuyến đường Ngọc Hoàng, Măng Bút, Tumorong, Ngọc Linh còn ách tắc.
Và đang tiếp tục được lực lượng chức năng khắc phục để có thể thông xe trong thời gian sớm nhất.
Trong đêm ngày hôm nay 28 tháng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum vẫn duy trì lịch trực.
Sẵn sàng ứng phó khi xảy ra tình huống có mưa lớn sau bão số 4.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, tổ công tác hỗ trợ ứng phó với bão số 4 của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh vừa cứu nạn thành công một cụ ông.
Bị lũ cuốn trôi tại xã Cẩm Kim, thành phố Hội An.
Vào lúc 15 h 23 phút chiều ngày hôm nay.
Nhận được tin báo của người dân đề nghị cứu.
Nạn khẩn cấp một trường hợp bị lũ cuốn trôi tại xã Cẩm Kim, thành phố Hội An.
Tổ công tác hỗ trợ ứng phó với bão số 4 của phòng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại thành phố Hội An nhanh chóng huy động phương tiện và 15 cán bộ chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Đến 15 h 40 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tiếp cận hiện trường, cứu nạn thành công cụ ông.
Sau đó phối hợp với công an địa phương đưa người bị nạn đến trạm y tế Thanh Hà, thành phố Hội An để sơ cứu.
Thưa quý vị, bão số 4 đi qua, các địa phương ven biển miền Trung đã chịu thiệt hại lớn về tài sản.
Các xã vùng cao Quảng Ngãi cũng đã bị càn quét, hàng trăm căn nhà bị hư hỏng.
Công an xã nơi đây đã túc trực ngày đêm sửa nhà lại cho người dân ổn định cuộc sống.
Gia đình của anh Phạm Văn Ngéo ở thôn Vả Tia.
Xã Ba Lế, huyện vùng cao Ba Tơ.
Chỉ trong một đêm, ngôi nhà bị hất tung mái ngói.
Nhà nghèo, thiếu người giúp, gia đình không biết trông cậy vào đâu.
Công an xã Ba Lế kịp thời có mặt giúp gia đình lợp ngói, kịp che chắn trước khi mưa rông đến.
Gia đình sắc thái là lực lượng công an khắc phục rất là tốt.
Để mà sắp lấp lại ngoài đó để gia đình sống được ổn định trong một thời gian.
Tại hai thôn Đồng Lâu.
và thôn Vả Lế, xã Ba Lế.
Có trên 230 ngôi nhà bị hư hỏng.
Trong đó có 42 ngôi nhà bị hư hỏng nặng.
Đa phần là tốc mái tôn và ngói.
Ngoài ra có hai phòng học của dãy nhà bán trú của trường tiểu học và trung học cơ sở Ba Lế bị hư hỏng nặng.
Lực lượng công an xã là đã đi trước mắt là khắc phục các hộ gia đình neo đơn.
Các nhà mà khó khăn nhất.
Để kịp thời.
Bố trí ổn định cuộc sống cho họ bước đầu.
Lực lượng công an xã vùng cao xác định công việc giúp người hết sức khẩn trương.
Để sớm cho người dân có chỗ ở chắc chắn, an toàn trước tình hình thời tiết đang tiếp tục có mưa lớn.
Với phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Thì lực lượng công an xã Ba Lế cũng đã chủ động tham mưu với đảng ủy.
Ủy ban xã cùng các ban ngành đoàn thể phối hợp sửa chữa một số nhà hộ dân bị tốc mái.
Đảm bảo cho nhân dân ổn định đời sống sau khi bão xảy ra.
Ngoài việc giúp người dân sửa chữa nhà, lực lượng công an xã còn trích ngày lương.
Đóng góp mua mái tôn lợp mới cho các hộ nghèo, nhà bị tốc mái, giúp dân sớm ổn định cuộc sống sau bão.
Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
tính đến thời điểm hiện tại bão số bốn đã làm năm mươi bảy triệu đồng tiền

mưa bão cũng đã làm cho chín mươi bốn căn nhà bị sập bảy mươi bảy điểm trường bị ảnh hưởng

Về giao thông, 65 vị trí bị ngập, sạt lở tại các tuyến đường như Hồ Chí Minh, quốc lộ 49B, 15D, 9D, 14E, 24, 24B và 24C. Một số tuyến đường giao thông địa phương và 4 cầu treo, cầu tạm đã bị cuốn trôi.
về hệ thống điện mười năm trăm mười trạm biến áp đã mất điện tạm thời

Dự kiến tất cả sẽ đóng điện trở lại trước 17 h ngày mai, ngày 29 tháng 9 năm 2020.
Xin được chuyển sang các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều ngày hôm nay 28 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên tiến hành tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Tại hội nghị, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin với cử tri.
Về dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Và kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Thông tin thêm với cử tri về tình hình, kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đại tướng Tô Lâm cho biết.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Quán triệt, triển khai có hiệu quả các nội dung chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về các giải pháp phục hồi, phát triển kinh tế xã hội, phòng chống dịch bệnh, bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tiếp tục được tăng cường và đạt hiệu quả cao.
Cơ chế chính sách quản lý nhà nước trên lĩnh vực ngày càng được hoàn thiện.
Khắc phục được nhiều sơ hở thiếu sót, không để tội phạm lợi dụng.
Và đã chủ động dự báo và triển khai toàn diện các biện pháp công tác phòng chống tội phạm.
Trong và sau dịch Covid-19, góp phần kéo giảm tội phạm.
Về kiến nghị của cử tri đề nghị sớm thực hiện cải cách tiền lương cho cán bộ công chức.
Nhất là cán bộ ngành y tế.
Đại tướng Tô Lâm cho biết, đối với vấn đề cải cách tiền lương cho cán bộ công chức.
Hiện nay, Bộ Nội vụ và các bộ ngành tiếp tục nghiên cứu xây dựng lộ trình cụ thể.
Để thực hiện chính sách tiền lương mới.
Trên cơ sở tình hình kinh tế xã hội.
Và khả năng ngân sách nhà nước để đề xuất thời điểm thực hiện phù hợp.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị chính quyền tỉnh Hưng Yên.
Quan tâm xem xét giải quyết các ý kiến khác của cử tri theo thẩm quyền trong thời gian sớm nhất.
Dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao 100 bộ máy tính.
Tặng các trường học trên địa bàn huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Hội thảo có hơn 400 đại biểu tham dự với gần 100 bài tham luận.
Làm rõ một số nội dung chính như cơ sở lý luận về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Thực trạng xây dựng lực lượng công an nhân dân thời gian qua.
Phương hướng, giải pháp tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo đều có hàm lượng khoa học cao.
Làm rõ thêm về lý luận và thực tiễn trong công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nhận diện và làm rõ các cơ hội, thách thức đặt ra đối với vấn đề đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Tôi đề nghị trên cơ sở kết quả của hội thảo hôm nay.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục quán triệt sâu hơn nữa.
Và thực hiện tốt hơn nữa về kết quả và chương trình triển khai.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Phù hợp với chức năng nhiệm vụ và điều kiện cụ thể của công an các đơn vị địa phương. Nhìn chung.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị ban tổ chức hội thảo, các cơ quan có liên quan.
Nghiêm túc tiếp thu các ý kiến tại hội thảo.
Nghiên cứu kỹ những bài học kinh nghiệm đã được rút ra từ thực tiễn.
Để hoàn thiện về hệ thống lý luận trong lực lượng công an nhân dân.
Khẩn trương xây dựng báo cáo kết quả hội thảo.
Báo cáo với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Trong chương trình diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hưng Yên năm 2022.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Hưng Yên đã tổ chức diễn tập thực binh xử trí tình huống A2.
Chống tập trung đông người, biểu tình, phá rối an ninh trật tự.
Đánh chiếm mục tiêu, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin và chống cháy nổ.
Nội dung diễn tập gồm diễu hành phương tiện, biểu dương lực lượng.
Biểu diễn võ thuật, kỹ chiến thuật của lực lượng cảnh sát cơ động.
Diễn tập chống tập trung đông người, biểu tình, phá rối an ninh trật tự.
Diễn tập đánh chiếm mục tiêu, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin.
Ra phá bom mìn, chữa cháy, cứu người, cứu tài sản, khám nghiệm hiện trường.
Buổi diễn tập thành công đã thể hiện sự tích cực luyện tập, sự phối hợp hiệu quả của các lực lượng tham gia.
Qua đó giúp lực lượng công an quân đội nâng cao trình độ, khả năng tác chiến.
Chủ động xử lý các tình huống đột xuất bất ngờ, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Mặt khác, cuộc diễn tập còn nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác của các tầng lớp nhân dân.
Trước các âm mưu thủ đoạn phá hoại, kích động của các thế lực thù địch và các phần tử cơ hội trong tình hình hiện nay.
Từ đó tích cực phối hợp và tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử các bị cáo Tráng A Minh, Trang A Vinh và Lý A Dê đều trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về.
Theo cáo trạng, ba bị cáo đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 69 bánh methamphetamine.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Các bị can nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật nhưng vẫn cố ý thực hiện.
Tại phiên tòa, trên cơ sở đánh giá toàn diện tính chất, mức độ hành vi phạm tội.
Nhân thân của các bị cáo cũng như các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Tráng A Minh, Trang A Vinh và Lý A Dê hình phạt cao nhất là tử hình.
Đảm bảo việc răn đe giáo dục phòng ngừa tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Lê Phước Thành.
Quê tại tỉnh An Giang để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 23 tháng 9, Thành bị phát hiện khi đang tàng trữ ma túy trên đoạn đường Thuận Giao 24.
Khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Tăng vật thu giữ là năm.
viên thuốc lắc có trọng lượng hơn 2,1 kg cùng nhiều tăng vật khác.
Đối tượng đã ngụy trang ma túy trong các gói đựng bánh kẹo mang các nhãn hiệu nước ngoài.
Chưa qua sử dụng và gửi qua đường biêu kiện hàng hóa vận chuyển về Việt Nam.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng Lê Phước Thành khai nhận số ma túy trên.
Có nguồn gốc từ nước ngoài nhập về Việt Nam để tiêu thụ trong nước.
Vào tối ngày 27 tháng 9, Công an quận Tân Phú phối hợp cùng với phòng cảnh sát.
Hình sự và phòng an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá đường dây mạo danh ngân hàng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của hàng trăm người trên tại nhiều địa phương.
Vào tối ngày 27 tháng 9, lực lượng công an đã khám xét trụ sở làm việc nơi ở của Nguyễn Hoàng Thạch.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, nơi ở hiện tại.
Quận Bình Tân, tp hcm, là đối tượng cầm đầu đường dây giả mạo nhân viên ngân hàng.
Để lừa đảo. Theo điều tra, Thạch đã thuê và sắp xếp cho 82 đối tượng làm việc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Bằng thủ đoạn mạo danh các ngân hàng.
Để làm thủ tục cho vay rồi thu phí bảo hiểm tiền vay từ 1.700.000 đồng.
Đến 3.900.000 đồng tùy số tiền vay. Các đối tượng đã chiếm đoạt của các nạn nhân hàng tỷ đồng.
Bước đầu qua trích xuất dữ liệu, cơ quan chức năng xác định có rất nhiều bị hại trên địa bàn cả nước.
Riêng số lượng bị hại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 600 người.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt ban đầu do đối tượng khai nhận là hơn 1 tỷ đồng.